Trật tự trên địa bàn Hà Tĩnh diễn biến phức tạp do các đối tượng phản động trong và ngoài nước câu kết với một số đối tượng cực đoan lợi dụng sự cố môi trường biển xảy ra tại khu vực miền Trung để kích động, lôi kéo quần chúng nhân dân tham gia tụ tập, biểu tình, đập phá tài sản, gây hậu quả rất nghiêm trọng. Ngày 11 tháng 1 năm 2017, cơ quan an ninh điều tra đã bắt đối tượng Nguyễn Văn Hóa để xử lý trước pháp luật.
Tại cơ quan điều tra, Hóa đã khai báo về hành vi tuyên truyền kích động nhân dân biểu tình gây mất an ninh trật tự.
Xuyên tạc, bôi nhọ Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cụ thể, năm 2014, Hóa lập ra một số tài khoản mạng xã hội.
Tháng 4 năm 2014, khi xảy ra sự kiện giàn khoan HD 989.
Hóa đã biên tập, chỉnh sửa và tán phát các bài viết có nội dung chống nhà nước.
Đồng thời trực tiếp quay phim, chụp ảnh người dân tụ tập, biểu tình, khiếu kiện.
Nhằm kích động người dân gây rối an ninh trật tự, chống lại chính quyền.
Hóa sử dụng trang blog Louis Hoa để đăng tải các bài viết bôi nhọ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nói xấu Đảng, nhà nước, tuyên truyền các tư tưởng trái với chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, nhà nước.
Với bút danh Con Kiến Con.
Hóa sử dụng tài khoản Facebook Nguyễn Văn Hóa, Maria Luigonzaga để trao đổi với các cá nhân cực đoan.
Đối tượng thuộc các tổ chức phản động như Voice, Phong trào Con đường Việt Nam.
Đồng thời biên tập tán phát các nội dung tiêu cực, kích động.
Trên Facebook này, Hóa đã lập fanpage Giới trẻ giáo hạt Kỳ Anh để đăng tải các video.
Hình ảnh do Hóa trực tiếp thực hiện có nội dung kích động người dân biểu tình, gây rối.
Đặc biệt, vào ngày mùng 2 tháng 10.
Năm 2016, Hóa đã cùng một số người dân tụ tập biểu tình tại khu vực cổng chính Formosa.
Sử dụng thiết bị flycam, quay và truyền trực tiếp lên mạng xã hội.
Dưới sự chỉ đạo của một số đối tượng và linh mục cực đoan.
Hóa đã hô hào, kích động người dân gây mất an ninh trật tự và đập phá tài sản của công ty Formosa.
Nguyễn Văn Hóa còn lập nhiều tài khoản Gmail để chia sẻ, gửi hình ảnh.
Bài viết về các vấn đề nóng đang xảy ra tại địa bàn Hà Tĩnh.
Nghệ An, Quảng Bình cho các cá nhân thuộc các tổ chức phản động.
Và làm phương tiện liên lạc, nhận tiền của các tổ chức cá nhân.
Hóa đã ký hợp đồng với đài SBTN, đài châu Á Tự do RFA.
Với mức 1.500 đô la Mỹ cho 16 phóng sự trong một tháng.
Sau quá trình hoạt động tuyên truyền chống phá Đảng, Nhà nước.
Hóa được tổ chức Việt Tân hỗ trợ sang Lào, Campuchia, Thái Lan, Philippines.
Để được trang bị thêm kiến thức và phát triển lực lượng.
Ngày 3 tháng 1 năm 2017, Hóa được kết nạp vào tổ chức Việt Tân.
Với nhiệm vụ tuyển lựa, xây dựng và phát triển lực lượng.
Nắm bắt tình hình trên địa bàn Hà Tĩnh.
Được các cá nhân tổ chức trong và ngoài nước liên hệ để nhờ để.
Dùng tiền để thuê mình quay phim các nhà đài.
Ví dụ như là SBTN, Dân Luận, là Lao động Việt.
Là chai như RFA, tiếng tắt của.
Tại đây thì bị can đã đi quay thu thập tài liệu nhiều nơi trên địa bàn Hà Tĩnh.
Như là Trị, Hương Khê, Kỳ Anh để mà đang gửi đi cho các tổ chức cá nhân nước ngoài.
Nhằm mục đích là tuyên truyền chống Đảng và Nhà nước.
Kích động quần chúng nhân dân.
Chống lại các chính sách phát triển kinh tế trên địa bàn.
Chính quyền các cấp.
Đặc biệt là vào cái ngày mùng 2.
10, 2 tháng 10 mà ngày đó thì nhiều giáo dân tại.
Với khả năng về công nghệ thông tin nên không chỉ dừng lại ở việc xuyên tạc, bôi nhọ.
Đối tượng còn giáp nối hình ảnh để thổi phồng các vấn đề nóng như sự cố môi trường, lũ lụt trên địa bàn Hà Tĩnh, Nghệ An, Quảng Bình.
Làm người dân ngộ nhận, dẫn đến hành động gây rối an ninh trật tự.
Bên cạnh đó, Hóa còn có nhiều thủ đoạn đối phó, gây khó khăn cho quá trình điều tra.
Ngoài phạm tội theo Điều 258, hành vi của Nguyễn Văn Hóa còn có dấu hiệu phạm tội tuyên truyền chống phá nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo Điều 88 Bộ Luật Hình sự nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Do đó, việc bắt, xử lý đối tượng Nguyễn Văn Hóa để xử lý trước pháp luật đã nhận được sự đồng tình mạnh mẽ của dư luận.
Việc xử lý nghiêm minh đối với các hành vi xuyên tạc, phản động tiếp tục khẳng định nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Sẽ không dung tha cho những kẻ bịa đặt, xuyên tạc chủ trương, đường lối của Đảng và Nhà nước.
Xâm phạm đến lợi ích quốc gia, đến danh dự, uy tín của Đảng, phản bội lại Tổ quốc và nhân dân.
Tuy nhiên, với Nguyễn Văn Hóa, mới 22 tuổi, do nhận thức chưa đầy đủ.
Vì đồng tiền trước mắt, trở thành con rối trong tay tổ chức khủng bố Việt Tân và các đối tượng cực đoan để.
Nhà nước, thành tựu phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Sau khi được tuyên truyền giải thích, Hóa đã nhận thức rõ hành vi vi phạm pháp luật.
Thành khẩn khai báo và khuyên những ai đã, đang và sẽ ấp ủ hành vi chống đối.
Sớm tỉnh ngộ, không theo vết xe đổ của Hóa để nhận sự khoan hồng của pháp luật.

những hành vi vi phạm pháp luật thành khẩn khai báo và khuyên những ai đã
Rồi xâm phạm như vậy.
Mong rằng là toàn thể nhân dân và nhà nước, chính quyền các cấp có thể.
Tha thứ cho bị can để bị can có một con đường quay trở lại.
Làm lại cuộc đời vì bị can còn rất trẻ, do bị lôi kéo lợi dụng.
Thế nên là bị can rồi không có muốn tiếp tục theo đuổi.
Bị can nó muốn kêu gọi tất cả.
Từ thanh niên cho đến người già, từ công dân, nông dân cho đến tầng lớp trí thức, từ người lương hay người giáo, bất kể gì là đừng vì một cái chút tiền trước mắt, lợi trước mắt như bị can là bị từng trải gây xâm phạm, bán rẻ lương tâm, bán rẻ tổ quốc cho các cái tổ chức cá nhân trong và ngoài nước phản động cực đoan chống phá là nhà nước Việt Nam mình. Đừng vì những cái hành vi lợi trước mắt đó mà chống lại theo cái vết xe đổ của bị can đã từng trải qua.
Việc làm của cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh là hoàn toàn chính xác, tuân thủ đúng quy định của pháp luật, thể hiện thái độ cương quyết trấn áp, ngăn ngừa những hành vi vi phạm pháp luật, nhưng cũng thể hiện bản chất tốt đẹp của Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, tính nhân văn, nhân đạo của pháp luật Việt Nam để Hóa nhận ra tội lỗi của mình, có cơ hội làm lại cuộc đời.